Sáng nay ngày 22 tháng 10, tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trình bày báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2018 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Báo cáo do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trình bày được đánh giá là khá toàn diện và bao trùm mọi khía cạnh của phát triển kinh tế xã hội.
Điểm lại kết quả thời gian qua, Thủ tướng cho biết tăng trưởng GDP 9 tháng đạt 6,98%, cả năm dự kiến vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra 6,7.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân ước cả năm dưới 4%, là năm thứ ba liên tiếp kiểm soát dưới 4%.
Nhờ kinh tế xã hội phát triển ổn định, quy mô nền kinh tế tăng mạnh, năm 2018 ước đạt trên 5,5 triệu tỷ đồng.
Bên cạnh kết quả đạt được, chính phủ cũng thừa nhận.
Kinh tế xã hội năm 2018 vẫn còn không ít tồn tại hạn chế.
Sự nổi lên mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã và đang tạo ra những tác động ngày càng rõ nét tới các quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Sức ép lạm phát còn lớn do tác động của nhiều yếu tố, nhất là biến động tỷ giá, lãi suất, tính tự chủ của nền kinh tế từng bước được nâng lên nhưng chưa đáp ứng được yêu cầu.
Khả năng chống chịu trước những biến động bên ngoài còn hạn chế.
Giải ngân vốn đầu tư công, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, thoái vốn ở nhiều bộ, ngành, địa phương chậm, sản xuất kinh doanh nhiều lĩnh vực còn khó khăn.
Sự gắn kết với khu vực FDI và năng lực hiệu quả hoạt động của khu vực doanh nghiệp trong nước, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa còn hạn chế.
Một số công trình dự án chậm tiến độ, chất lượng kém.
Dự báo tình hình thế giới, khu vực thời gian tới vẫn diễn biến phức tạp khó lường.
chính phủ đặt mục tiêu gdp năm hai nghìn mười chín

công tác thanh tra được tập trung triển khai theo kế hoạch đổi mới mô hình tăng trưởng theo chiều sâu thực chất hơn phát triển mạnh kinh tế tư nhân
Công tác thanh tra được tập trung triển khai theo kế hoạch, đã ban hành kết luận thanh tra đối với nhiều vụ việc nghiêm trọng.
Dư luận xã hội quan tâm như AVG, Cảng Quy Nhơn, hãng phim truyện Việt Nam, đất đai tại Đà Nẵng, Thủ Thiêm.

Trong đó có một số cán bộ cao cấp. Tập trung điều tra, truy tố, xét xử nghiêm minh các vụ án phức tạp, nhân dân quan tâm như vụ đánh bạc trên Internet, sai phạm tại một số ngân hàng thương mại, vụ Vũ Nhôm, Út Trọc, vân vân được cử tri cả nước đồng tình ủng hộ.
Theo đánh giá của cơ quan thẩm tra báo cáo của Chính phủ về tình hình kinh tế xã hội, Chính phủ đã có cái nhìn thẳng thắn về các mặt của đất nước.
Tuy nhiên, chính phủ cũng cần thực hiện các giải pháp đã đề ra một cách mạnh mẽ, quyết liệt để hiện thực hóa các mục tiêu đề ra.